Công an tỉnh Hòa Bình cho biết vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép gần 2.000 viên hồng phiến và 1 kg ma túy đá.
Tại tối ngày 26 tháng 9, tại quốc lộ 6 thuộc địa phận tiểu khu 2 thị trấn Cao Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện trong xe ô tô.
Do Nguyễn Mạnh Cường, chú tệ phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội điều khiển.
Có một bọc ni lông màu đen, bên trong có chứa gần 1 kg ma túy đá, trọng lượng 966,88 gram và 1.967 viên hồng phiến.
Tổ công tác đã bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hòa Bình.
Để điều tra mở rộng vụ án theo quy định của pháp luật.
Tối ngày 27 tháng 9, Công an quận Tân Phú phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tp hcm đã triệt phá.
Đường dây mạo danh ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm người tại nhiều địa phương.
Cụ thể vào tối ngày 27 tháng 9, lực lượng công an đã khám xét trụ sở làm việc nơi ở của Nguyễn Hoàng Thạch.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, nơi ở hiện tại quận Bình Tân, tp hcm.
Là đối tượng cầm đầu đường dây giả mạo nhân viên ngân hàng để lừa đảo.
Theo điều tra, Thạch đã thuê và sắp xếp cho 82 đối tượng làm việc để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn mạo danh các ngân hàng để làm thủ tục cho vay.
Rồi thu phí bảo hiểm tiền vay từ 1,7 triệu cho đến 3,9 triệu đồng tùy số tiền vay.
Các đối tượng đã chiếm đoạt của các nạn nhân hàng tỷ đồng.
Bước đầu qua trích xuất dữ liệu, cơ quan chức năng xác định có rất nhiều bị hại trên địa bàn cả nước.
Riêng số lượng bị hại trên địa bàn tp hcm là khoảng 600 người.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt ban đầu do đối tượng khai nhận hơn 1 tỷ đồng.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 28 tháng 9.
Khu vực Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi, bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Cụ thể vào hồi 10 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 39 đến 61 km trên giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 39 km trên giờ.
Cảnh báo gió mạnh sóng lớn trên biển.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ, Quảng Trị đến Cà Mau có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao 2 4 mét, biển động mạnh.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, Con Tum có gió mạnh cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8.
Cảnh báo mưa lớn từ chiều ngày 28 tháng 9.
Ở khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 70 mm.
Từ ngày 28 tháng 9 đến đêm ngày 29 tháng 9.
Ở khu vực Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 linh hai trăm năm mươi mm, có nơi trên 300 mm.
Khu vực đồng bằng ven biển Bắc Bộ và Hòa Bình có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 70 một trăm năm mươi mm, có nơi trên 180 mm.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét trượt lở đất ở vùng núi, ngập úng tại vùng thấp.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cơn bão số 4 đã gây ra những thiệt hại ban đầu.
Cây xanh ngã đổ, gió mạnh làm hư hại tốc mái ba căn nhà.
Hai ghe nhỏ của ngư dân bị chìm và một số khu vực nhà dân.
Vẫn chưa khôi phục hệ thống điện.
Và trong sáng ngày hôm nay, người dân cùng với lực lượng công an đã khắc phục bước đầu về thiệt hại.
Phóng viên Thủy Linh đã có ghi nhận ngay sau đây.
Bàng hoàng trở về sau đêm tránh trú bão.
Hai căn nhà cấp 4 liền kề của gia đình ông Hồ Huỳnh Ngọ và bà Trần Thị Kẹo.
Tại phường An Hải Tây, quận Sơn Trà bây giờ chỉ còn lại đống đổ nát.
Ở độ tuổi ngoài 60, mất đi tài sản một đời gây dựng.
Khiến ông bà không khỏi xót xa.
Thiệt hại nặng nề sau cơn bão, người dân lúc này cần sự giúp đỡ của chính quyền địa phương.
Và các nhà hảo tâm để chia sẻ phần nào khó khăn của họ.
Nhưng mong em ai cũng nhà hảo tâm đồ coi giúp đỡ giùm gia đình anh.
Gia đình rất là khó khăn.
Bây giờ có cái nhà lúc ra lúc vô, giờ chừng bão vô tan quăng hết đâu giờ.
Gia đình anh không biết làm răng luôn em.
Chị cô con cũng cực quá.
Cô có tiền rồi cô có của thì cô bỏ đâu cô lồn.
Cô nhờ nhà nước ít cũng được, chứ cô không có một ngàn luôn.
Cô lụm cho bô cái bón bữa là hưa chục bo chục bữa cô ăn đó đó.
Vâng, thưa quý vị, như vậy thì đã có những thiệt hại ban đầu.
Ảnh hưởng lớn đến tài sản của người dân.
Và sau khi cơn bão qua đi thì công tác giúp dân khắc phục các thiệt hại.
Đang được triển khai một cách khẩn trương.
Từ sớm, cảnh sát khu vực trên địa bàn toàn thành phố đã xuống địa bàn.
Đi đến từng nhà dân sâu trong kiệt hẻm, ghi nhận thiệt hại ban đầu.
Và giúp đỡ nhân dân dọn dẹp nhà cửa, cắt tỉa cây xanh.
Để cuộc sống người dân sớm trở lại bình thường sau bão.
Cảnh sát khu vực xuống từng khu dân cư để mà rà soát lại nhà dân tốc mái.
Hay là có thiệt hại về người, trước tiên thiệt hại về người và tài sản.
Để rà soát, để báo lại chính quyền địa phương để mà khắc phục lại hậu quả sau bão.
Hiện nay thời tiết vẫn còn nguy hiểm.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đề nghị người dân không được chủ quan, không sửa chữa nhà cửa.
Khi chưa thật sự cần thiết, tuyệt đối không được đi lại hoặc đánh bắt cá.
Trên sông hồ, vùng trũng thấp, ngập lụt để tránh sự cố đáng tiếc xảy ra.
Khi cần giúp đỡ, người dân có thể liên hệ đến đường dây nóng của công an.
Thành phố Đà Nẵng và chính quyền địa phương để được hỗ trợ.
Vâng, và cũng trong sáng sớm nay ngày 28 tháng 9, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Đã đến thăm hỏi động viên người dân đang tránh trụ bão Noru.
Tại trường Trung học cơ sở Thuận An, Thừa Thiên Huế.
Tại đây, ngay khi gặp gỡ bà con, Phó Thủ tướng đã ân cần thăm hỏi.
Tình hình sinh hoạt của người dân, đồng thời nhắc nhở tình hình thời tiết.
Còn đang diễn biến phức tạp, vì vậy người dân cần tuân thủ những yêu cầu.
Của chính quyền địa phương sở tại và chỉ về nhà khi thời tiết đã bình thường trở lại.
Đến sáng ngày 28 tháng 9, tại Thừa Thiên Huế vẫn ghi nhận có gió cấp 7, cấp 8.
Kèm mưa to do hoàn lưu bão số 4 gây ra. Do ảnh hưởng của bão.
Trên nhiều tuyến đường cây xanh ngã đổ gây ách tắc giao thông, nguy hiểm cho người đi đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh, công an các đơn vị địa phương đã huy động lực lượng, phương tiện.
Phối hợp với các đơn vị chức năng cưa cây đổ ngã, đồng thời tuần tra tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Không đi vào tuyến đường nguy hiểm.
Hiện công an các đơn vị địa phương đang triển khai lực lượng tích cực xuống địa bàn.
Khắc phục hậu quả bão số 4 gây ra.
Ông Phan Thanh Hùng, Chánh văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Do còn gió lớn nên tỉnh đã ra thông báo tiếp tục cấm người dân trên địa bàn ra khỏi nhà để đảm bảo an toàn.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã có ghi nhận ban đầu một trường hợp tử vong do cây gãy đổ khi ra đường sau bão.
Và cơn bão số 4 đổ bộ vào đất liền vào sáng sớm ngày hôm nay đã gây ra nhiều thiệt hại tại tỉnh Quảng Nam.
Nhiều nhà dân bị tốc mái, cây cối ngã đổ la liệt.
Trên các tuyến đường, ngập lụt cục bộ gây chia cắt giao thông.
Và ngay khi cơn bão số 4 vừa tan thì các lực lượng chức năng cũng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khắc phục thiệt hại và đảm bảo giao thông thông suốt.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại tuyến quốc lộ Nguyễn Hoàng thuộc thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Cơn bão số 4 đổ bộ vào đất liền tỉnh Quảng Nam vào rạng sáng ngày hôm nay đã gây ngã đổ cây cối ở nhiều tuyến đường.
Trong đó tuyến đường Nguyễn Hoàng là bị nặng nhất.
Hiện tại thì tuyến đường này đã bị tê liệt và lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát cơ động cũng như là đoàn thanh niên công an tỉnh đang nhanh chóng khẩn trương cắt dọn những cây ngã đổ trên đường để có thể nhanh chóng thông suốt giao thông và đảm bảo đi lại của bà con nhân dân.
Xác định cơn bão số 4 là cơn bão mạnh, có thể gây nhiều thiệt hại, đặc biệt là ảnh hưởng lớn đến giao thông toàn tỉnh.
Ngay từ khi cấm các phương tiện di chuyển trên đường từ 18 h ngày 27 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông đã kéo barrier để ngăn các phương tiện đi vào những khu vực nguy hiểm có khả năng ngập nước, cây cối ngã đổ.
Hiện tại số lượng cây xanh ngã đổ trên địa bàn tỉnh Quảng Nam rất lớn, nhiều tuyến đường huyết mạch bị tê liệt. Các lực lượng đang huy động quân số, phân chia theo từng địa bàn để nhanh chóng cắt dọn cây cối, thông tuyến giao thông.
Ngay sau khi bão vừa chấm dứt thì lực lượng cảnh sát giao thông của phòng PC08 đã huy động tối đa lực lượng phương tiện để tiến hành khảo sát trên tất cả các tuyến đường, đặc biệt là quốc lộ 1 và tuyến đường 14B và quốc lộ Hồ Chí Minh, để kịp thời phát hiện những nơi bị cây cối gãy đổ, những nơi nước ngập sâu và sạt lở để kịp thời khắc phục thông tuyến, đồng thời là tổ chức lực lượng chốt chặn hướng dẫn giao thông để đảm bảo giao thông thông suốt và tuyệt đối không để cho người và phương tiện đi vào những nơi nguy hiểm không đảm bảo an toàn.
Đồng thời mưa lớn cũng gây ngập úng cục bộ ở nhiều tuyến đường, có nguy cơ ngập trên nửa mét, xe cộ không thể lưu thông. Chính quyền địa phương khuyến cáo người dân không ra đường khi không thực sự cần thiết.
Cơn bão số 4 cũng đã làm tốc mái nhiều nhà dân, sạt lở nghiêm trọng, nước lũ chia cắt ở các huyện miền núi như Phước Sơn, Tây Giang, Đông Giang.
Hiện lực lượng công an đang phối hợp với các lực lượng khác khẩn trương giúp người dân dựng lại nhà cửa và hướng dẫn di chuyển an toàn qua các vùng sạt lở. Sau bão thì mưa rất là lớn sẽ dẫn đến lũ quét, sạt lở và ngập lụt diện rộng. Do vậy, các lực lượng của tỉnh cũng như của lực lượng công an tỉnh đã hết sức khẩn trương.
cơn bão số bốn cũng đã làm tốc mái nhiều nhà dân sọt lở nghiêm trọng nước lũ chia cắt ở các huyện miền núi như phước sơn tây giang đông giang
Với tinh thần xung kích trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân, lực lượng công an Quảng Nam đang nỗ lực khẩn trương khắc phục những thiệt hại do bão gây ra, giúp người dân mau chóng trở lại cuộc sống bình thường.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong chiều nay mưa vẫn có thể xảy ra tại các địa phương có bão đi qua.
Trong đó Thừa Thiên Huế có cường độ mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Những mối nguy từ cơn bão số 4 thì vẫn chưa kết thúc.
Chính vì vậy, lực lượng công an bên cạnh công tác giúp dân dọn dẹp, khắc phục hậu quả sau bão thì vẫn duy trì ứng trực, sẵn sàng có mặt xử lý các tình huống đột xuất bất ngờ.
Xã Vinh Xuân, huyện Phú Vang là một trong những địa phương chịu tác động nặng nề do bão số 4 gây ra.
Nhiều nhà dân tốc mái, cây cối gãy đổ, hoa màu hư hại.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện tham gia phối hợp cùng lực lượng tại chỗ của địa phương, khẩn trương đến từng hộ dân, từng bước giúp dân lợp lại mái nhà, khắc phục hậu quả.
Đồng thời tập trung dọn dẹp vệ sinh, cây cối bị ngã, giúp bà con sau cơn bão số 4 sớm ổn định lại cuộc sống.
Lực lượng công an thì mình rất cảm ơn.
Chẳng thôi là không biết răng răng mà dọn được hết, ông mụ già không biết răng dọn được hết.
Lực lượng công an huyện đã phối hợp lực lượng quân đội cùng với lực lượng tại chỗ của cơ sở.
Đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ với những trang thiết bị để giúp bà con khắc phục cái hậu quả của cơn bão số 4.
Còn tại huyện Quảng Điền, sau khi nhận được tin kho chứa lúa của hợp tác xã Phú Thanh bị gió giật mạnh tung mái nhà.
Hơn 130 tấn lúa của xã viên ở trong kho có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Lực lượng công an huyện đã nhanh chóng đến hiện trường, phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Khẩn trương di rời số lúa trong kho đến nơi khô ráo an toàn, giúp đỡ lợp lại mái tôn của trụ sở hợp tác xã.
Chống kỹ càng, đề phòng mưa lớn sau bão. Tại các địa phương khác, cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị tỏa đi các tuyến đường.
Hỗ trợ người dân dọn dẹp cây cối bị ngã đổ, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tăng cường lực lượng về cơ sở.
Đặc biệt là các vùng sung yếu, vùng bị thiệt hại, tập trung khắc phục hậu quả của bão.
Đồng thời tiếp tục triển khai các biện pháp đề phòng mưa to kéo dài, gây lũ lụt, bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản cho người dân. Về cơn bão số 4 mà đổ vào Thừa Thiên Huế thì những ngày.
Trước và trong bão thì lực lượng công an Thừa Thiên Huế đã triển khai về các địa bàn cùng với địa phương để di dân đến nơi an toàn.
Cơ bản thì sau khi bão vào thì tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Cũng như tình hình bão trên địa bàn Thừa Thiên Huế là cơ bản là không có thiệt hại lớn.
Dự báo trong những ngày tới, do ảnh hưởng của hoàn lưu sau bão, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ có mưa to.
Nguy cơ gây ngập lụt, lực lượng công an vẫn tiếp tục duy trì ứng trực, bảo đảm quân số.
Sẵn sàng có mặt xử lý khi có tình huống đột xuất bất ngờ xảy ra.
Quảng Ngãi cũng là một trong những địa phương trực tiếp hứng chịu những ảnh hưởng từ cơn bão số 4.
Hiện chính quyền cũng đang cùng với các cấp các ngành và lực lượng công an tỉnh.
Dồn sức giúp dân khắc phục hậu quả do mưa bão gây ra.
Ngay từ sáng sớm, 20 cán bộ chiến sĩ công an huyện Sơn Tịnh đã có mặt tại nhà bà Bùi Thị Thùy Nhung.
Ở thôn Mỹ Danh, xã Tịnh Hiệp để giúp bà lợp lại mái nhà, sớm ổn định cuộc sống.
Sau bão số 4, Công an huyện Sơn Tịnh đã nhanh chóng huy động 13 tổ với 72 cán bộ chiến sĩ công an xuống các địa bàn.
Để giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Đến 14 h ngày 28 tháng 9 đã thông 35 tuyến đường giao thông an toàn.
Số lượng cây xanh giải tỏa hành lang trên 100 cây.
Giúp một hộ dân lợp lại mái nhà.
Đồng thời chỉ đạo công an xã huy động lực lượng chốt chặn điểm ngập tràn.
Tại thôn Thạch Nội, xã Tịnh Trà để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân. Thì đến 9 giờ sáng nay thì lực lượng công an huyện đã tiến hành thông được toàn tuyến là an toàn, và đặc biệt là số lượng cây xanh mà giải tỏa hành lang thì trên 100 cây. Thì sáng hôm nay thì nhận được cái tin của nhà chị Dung có tốc mái thì công an huyện cũng đã chỉ đạo lực lượng công an xã huyện phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành là khắc phục hậu quả. Tình hình sau bão còn mưa to kéo dài, nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét, ngập lụt trên diện rộng rất cao.
Vì vậy, lực lượng công an toàn tỉnh tiếp tục tuyên truyền vận động.
Hướng dẫn cho nhân dân không để xảy ra thiệt hại về tính mạng, tài sản.